Tại đồn biên phòng, đối tượng Tần Tà Mẩy, dân tộc Giao, sinh năm 1993.
Trú tại xã Sin Suối Hồ, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Đã khai nhận toàn bộ hành vi rụ rỗ trẻ em gái sang Trung Quốc bán.
Bằng lời lẽ ngon ngọt, Mẩy đã dụ dỗ năm cháu gái đang học lớp 9 dân tộc Giao.
Đều ở xã Sin Suối Hồ để đưa sang Trung Quốc làm con nuôi của Tần San Mẩy.
Mẹ đẻ của đối tượng, đang sinh sống tại Trung Quốc, nhưng thực chất là để bán.
Vào tối ngày 3 tháng 3, Mẩy trực tiếp thuê taxi đưa các nạn nhân xuống thành phố Lai Châu.
Và bắt xe khách sang Lào Cai. Đến sáng ngày 4 tháng 3 thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện các nạn nhân đã được đưa về trung tâm tiếp nhận và hỗ trợ nạn nhân bị mua bán.
Của tỉnh Lào Cai để hỗ trợ tâm lý và chăm.